Sự thay đổi về thời tiết tại thành phố Hồ Chí Minh và nhiều tỉnh thành phố thuộc khu vực Nam Bộ.
Đã khiến cho người già trẻ nhỏ nhập viện vì các bệnh đường hô hấp gia tăng.
Gần 2 tuần qua, Bệnh viện Nhi đồng 1 Thành phố Hồ Chí Minh mỗi ngày tiếp nhận khoảng 5.000 bệnh nhi.
Đến khám liên quan đến bệnh viêm đường hô hấp trên, viêm đường hô hấp dưới, viêm phổi và tiểu phế quản.
Hiện số lượng bệnh nhi khám chữa bệnh về đường hô hấp đang đứng đầu tại bệnh viện.
Còn tại Bệnh viện Đa khoa Sài Gòn, số lượng bệnh nhân cũng tăng gần 20% so với tháng trước.
Hầu hết bệnh nhân là người lớn tuổi, mắc các bệnh về hô hấp, đột quỵ, tiêu hóa.
Trong đó nguyên nhân một phần do không bổ sung nước đầy đủ.
Tại các bệnh viện khác, lượng bệnh nhân đến khám bệnh trong những ngày này cũng gia tăng nhiều hơn.